Thông tin từ Viện Pasteur Tp Hcm, việc nghiên cứu vaccine sốt xuất huyết tại Việt Nam đã hoàn tất.
Hiện chỉ còn bước Hội đồng Đạo đức Quốc gia nghiệm thu và cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Kết quả phân tích tổng hợp của hai nghiên cứu ở Đông Nam Á và châu Mỹ cho thấy.
Vaccine Dengvaxia cho hiệu quả cao trong việc phòng ngừa bệnh.
Từ năm 2011, nhóm nghiên cứu của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nghiên cứu trên gần 2.400 trẻ.
Trong độ tuổi từ 2 đến 14 tuổi tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Ở Việt Nam, toàn bộ trẻ tham gia nghiên cứu và thử nghiệm vaccine đều an toàn, không có tai biến.
Đến tháng 5 năm 2019, đã có 54 nước cấp phép cho lưu hành loại vaccine này.
Bao gồm Mỹ, Áo, Bỉ, Thụy Điển, Anh, Naui, Singapore, Malaysia.
Tại Việt Nam, hiện nhóm nghiên cứu đã trình kết quả nghiên cứu lên Hội đồng Đạo đức Bộ Y tế và chờ nghiệm thu và cấp phép.